Đông và Tây Nam Bộ. Đồng thời, thành phố Cần Thơ cũng tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, công an các phường không để ùn tắc giao thông trong khu vực bến xe và ngoại vi, kịp thời phát hiện và xử lý các phần tử xấu trà trộn vào bến, gây mất trật tự, làm ảnh hưởng đến việc đi lại của hành khách.
Thưa quý vị, đợt nghỉ lễ này, nhiều người dân tại Hà Nội ngại đi du lịch hay về quê do lo sợ chen chúc nên đã ở lại thủ đô.
Chính vì vậy, tại các điểm vui chơi giải trí, ngày hôm nay 29 tháng 4, đông kín người.
Hôm nay, người dân cả nước chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ghi nhận ở nhiều điểm vui chơi giải trí tại Hà Nội sáng ngày 29 tháng 4 cho thấy lượng người đổ đến rất đông, đặc biệt là các gia đình trẻ.
Công viên Thủ Lệ lúc 10 giờ sáng, hàng nghìn người đã đưa con em mình đến vui chơi giải trí.
Rất nhiều du khách đến từ các tỉnh lân cận như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Bắc Giang, Thái Bình cũng lên Hà Nội vui chơi.
Hôm nay là ngày 30 tháng 4, gia đình chúng tôi không có điều kiện đi chơi xa.
Nhưng khi đến bảo tàng Dân tộc học, được xem các cái chương trình văn hóa của bảo tàng thì tôi cảm thấy rất là vui.
Bởi vì đây là một cơ hội rất tốt để tôi có thể cho các con của mình tìm về với lại cội nguồn.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức một số hoạt động như múa rối cạn, chơi các trò chơi dân gian.
Và tham gia chơi một số trò chơi dân gian mang tính tập thể như kéo co, đi cà kheo, nhảy bao bố, nối thúng, đồ tượng.
Chương trình giúp cho công chúng có những giây phút nghỉ lễ vui vẻ, đầy ý nghĩa bên người thân cũng như góp phần bảo vệ di sản văn hóa dân tộc.
Hôm nay là ngày 30 tháng 4, bố mẹ cho con đi chơi là con rất là vui.
Con rất là thích những các trò chơi trượt cầu trượt để lặn xuống bơi.
Còn đây là công viên nước Hồ Tây, nơi được mệnh danh là khu công viên nước hàng đầu Hà Nội.
Hôm nay trở thành điểm đến được nhiều du khách lựa chọn.
Mùa hoạt động công viên nước 2017 thì.
Công viên Hồ Tây đã mở rộng diện tích công viên nước để tăng cái không gian thư giãn cho khách hàng.
Đồng thời cùng với nó là công viên Hồ Tây đã tăng cường các tiểu cảnh.
Cũng như là các cây xanh để khách hàng vào đây có thể chụp ảnh.
Bên cạnh hệ thống thiết bị như nhà báo đã ghi nhận là bên cạnh hệ thống thiết bị là tiêu chuẩn châu Âu.
Trong dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này thì thời tiết hết sức là đẹp.
Trên địa bàn Hà Nội, cho nên là công viên Hồ Tây kỳ vọng là lượng khách sẽ đạt khoảng độ hơn 20.000 khách cho 3 ngày nghỉ lễ.
Tại đây du khách được trải nghiệm những giây phút thoải mái khi ngâm mình trong làn nước trong xanh và tận hưởng thư thái trong kỳ nghỉ dài.
Hôm nay tại thành phố Phan Thiết, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Thuận đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, hưởng ứng tháng công nhân, tháng an toàn vệ sinh lao động năm 2017 với chủ đề.
Thúc đẩy công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động để phòng ngừa các tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp gắn liền với năm vì lợi ích đoàn viên công đoàn.
Trong 5 năm qua, các cấp công đoàn đã tổ chức thăm hỏi và tặng gần 2.000 suất quà cho công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trao 119 căn nhà mái ấm công đoàn cho công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Với tổng số tiền trị giá gần 3 tỷ đồng, trao 120 suất học bổng cho các cháu học sinh là con công nhân lao động nghèo.
Tổ chức hơn 300 cuộc đối thoại tại nơi làm việc cho hơn 30.000 lượt cán bộ, đoàn viên, công nhân, viên chức lao động.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Thuận đã khen thưởng 43 công nhân lao động tiêu biểu.
Trao 200 phần quà cho 200 công nhân mắc bệnh hiểm nghèo, bị tai nạn lao động, có hoàn cảnh khó khăn, tặng 20 suất học bổng cho con công nhân lao động nghèo.
Hướng đến ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, sáng nay tại Nhà văn hóa Lao động tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức lễ phát động tháng công nhân năm 2017 và khai mạc Ngày hội công nhân tự hào hàng Việt.
Trong tháng công nhân, tỉnh Quảng Ngãi sẽ tổ chức nhiều chương trình hoạt động như cấp thuốc miễn phí cho 1.500 lao động.
Tặng quà cho các gia đình nạn nhân bị tai nạn lao động, công nhân nghèo và tổ chức Ngày hội công nhân tự hào hàng Việt.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi đã trao tiền hỗ trợ xây dựng, sửa.
15 nhà ở mái ấm công đoàn cho người lao động đang khó khăn về nhà ở.
Tặng 40 xuất quà cho con của công nhân, lao động có hoàn cảnh khó khăn, học giỏi trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, Ea Súp là huyện vùng sâu và biên giới của tỉnh Đắk Lắk với khí hậu khắc nghiệt.
Những năm gần đây, nhiều diện tích rừng tự nhiên trên địa bàn bị chặt phá, lấn chiếm thành đất sản xuất.
Nên vào mùa khô hạn, người dân luôn phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp đã đẩy mạnh cho vay vốn ưu đãi.
Từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Giúp cho hàng nghìn hộ dân xây dựng công trình cấp nước sạch, đáp ứng nhu cầu nước sinh hoạt trong mùa khô.
Nếu như những năm trước, gia đình ông Hoàng Minh Tiến ở thôn 21 xã Ea Rốc, huyện Ea Súp phải đi mua nước từ nơi khác về sử dụng.
Vừa bất tiện vừa tốn kém cho gia đình. Thì hiện nay gia đình ông không phải đi mua nước nữa.
Để có được nguồn giếng nước khoan sử dụng.
Trong những tháng mùa khô năm nay, năm 2015, gia đình ông Tiến được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp cho vay 12 triệu đồng.
Từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Gia đình ông đã góp thêm tiền để khoan một giếng nước sâu hơn 50 mét.
Kể từ đó đến nay, gia đình ông đủ nước sinh hoạt quanh năm.
Lúc đầu thì bà con anh em ở đây thì cũng rất khó khăn.
Thì chưa có không có vốn thì mong được ngân hàng Chính sách xã hội tạo điều kiện cho vay.
Về là khoan được cái giếng, tạo được nguồn nước để sinh hoạt.
Cũng ở xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, gia đình bà Lâm Thị Nhâm đã vay từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Ea Súp.
Xây dựng công trình nước sạch, khắc phục được tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô hạn.
Sống trước thì nghèo lắm, thế là nhờ nhà nước cho nguồn nước sạch, cho tiền vay.
Vay vốn về để khoan giếng rồi bây giờ cũng đủ nước dùng rồi.
Nhờ sự hỗ trợ của nhà nước.
Sự đóng góp từ phía người dân. Đến nay toàn huyện đã có trên 3.000 hộ dân.
Được vay vốn ưu đãi từ chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Với tổng số tiền trên 30 tỷ đồng để xây dựng công trình nước sạch và nhà vệ sinh phù hợp.
Không chỉ khắc phục được tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô hạn.
Mà còn sử dụng tưới cho cây trồng, phục vụ chăn nuôi gia súc nhằm nâng cao sức khỏe.
Cải thiện điều kiện sinh hoạt, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở khu vực nông thôn.
Xã Ea Rốc thì là một trong 9 xã thị trấn của huyện Ea Súp.
Trong về cái khí hậu môi trường thì xã Ea Đốc nói chung là với các xã của huyện thì là nó có hai mùa rõ rệt.
Mà nhất là mùa khô thì nó hạn hán, mà nhất là cái thời điểm mà bây giờ thay đổi biến đổi khí hậu ấy, thì là rất cạn kiệt nước.
Với sự quan tâm và.
thì đã cho ngân hàng chính sách xã hội huyện
và đã cho ngân hàng chính sách xã hội huyện
Các hộ vay vốn theo nhiều chương trình.
Và trong đó có cả cái vốn vay dùng nước sạch.
Thì các hộ đã được khoan giếng tạo điều kiện cho bà con sinh hoạt.
Đến nay Ea Súp vẫn là một trong những huyện nghèo nhất tỉnh Đắk Lắk.
Số hộ nghèo còn chiếm trên 50.
Địa bàn rộng nên tình trạng thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô vẫn hết sức nghiêm trọng.
Do đó, nhu cầu vay vốn ưu đãi để đầu tư xây dựng công trình nước sinh hoạt của nhân dân là rất lớn.
Người dân mong muốn cùng với việc bổ sung nguồn vốn ưu đãi để nhiều hộ dân được vay.
Thì Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng nghiên cứu điều chỉnh tăng số vốn vay cho mỗi hộ gia đình.
Để đáp ứng nguồn vốn xây dựng các công trình cấp nước sạch ở nông thôn hiện nay.
trong phần tin quốc tế tổng thống mỹ donald trump dỡ bỏ lệnh cấm khai thắt sầu bò khi đốt ngoài khơi

Triều Tiên để đáp trả vụ phóng tên lửa này. Từ thủ đô Tokyo, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga cho biết.
Nước này lên án vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất của Triều Tiên.
Đồng thời gọi đây là hành động không thể chấp nhận, vi phạm các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Hiện giới chức Nhật Bản đã tạm ngừng hoạt động một phần của hệ thống tàu điện ngầm Tokyo Metro.
Tại Hàn Quốc, ứng cử viên tổng thống thuộc Đảng Dân Chủ, ông Moon Jae-in.
Đã gọi vụ thử tên lửa mới nhất của Triều Tiên là một hành động vô ích. 관계도.
Ông cũng hối thúc Bình Nhưỡng ngừng ngay các hành động khiêu khích.
Quay trở lại con đường hợp tác với cộng đồng quốc tế và từ bỏ chương trình hạt nhân.
Từ phía Mỹ, một quan chức giấu tên cho biết Washington có thể đẩy nhanh việc áp đặt.
Các biện pháp trừng phạt mới đối với Triều Tiên để đáp trả vụ phóng tên lửa này.
Và có thể tiến hành các cuộc tập trận mới, triển khai máy bay hoặc tàu chiến để phô diễn sức mạnh.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump cho rằng vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Là một hành động không tôn trọng mong muốn và nỗ lực của Trung Quốc.
Cũng lên tiếng phản đối hành động thử tên lửa của Bình Nhưỡng.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cảnh báo Triều Tiên có thể phát động cuộc tấn công hạt nhân.
Nhằm vào các nước láng giềng.
Trước đó, tại phiên họp đặc biệt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị hối thúc các nước liên quan cần bình tĩnh và kiềm chế trong vấn đề Triều Tiên.
Ông cũng nhấn mạnh việc cần phải nối lại các cuộc hòa đàm về Triều Tiên.
Bằng hình thức song phương, tam phương hoặc đa phương.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký một sắc lệnh hành pháp dỡ bỏ lệnh cấm khai thác dầu mỏ và khí đốt.
Tại vùng biển ngoài khơi Bắc Cực và Đại Tây Dương, giúp tạo thêm việc làm cho người dân Mỹ.
Tại Nhà Trắng, Tổng thống Donald Trump cho rằng nước Mỹ có nguồn tài nguyên thiên nhiên dồi dào.
Bao gồm trữ lượng lớn dầu thô và khí đốt tự nhiên.
Tuy nhiên, chính phủ liên bang lại cấm khai thác 90% tại các khu vực này.
Làm mất hàng nghìn cơ hội việc làm và hàng tỷ đô la Mỹ.
Theo Tổng thống Trump, sắc lệnh hành pháp mới mang tên triển khai một chiến lược năng lượng ngoài khơi.
Ưu tiên nước Mỹ, hướng tới phát triển các vùng biển xa bờ để mang lại lợi nhuận cho ngân khố quốc gia.
Và việc làm cho người lao động Mỹ.
Sắc lệnh hành pháp mới của Tổng thống Trump là sự đảo ngược lệnh cấm thông qua hồi tháng 12 năm ngoái.
Do cựu Tổng thống Obama ban hành.
Quyết định của Tổng thống Trump đã ngay lập tức vấp phải chỉ trích của các nhà hoạt động môi trường.
Những người quan ngại nguy cơ xảy ra các thảm họa tràn dầu như vụ việc vào năm 2010 tại vịnh Mexico.
Ngay sau khi Quốc hội Montenegro chính thức thông qua quyết định gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Bộ Ngoại giao Nga đã lên tiếng khẳng định Moscow có quyền tiến hành các biện pháp bảo vệ lợi ích.
Cũng như an ninh quốc gia của mình trước động thái trên.

bộ ngoại giao nga bày tỏ làm tiếc về thái độ của bang lãnh đạo

Nga bày tỏ làm tiếc về thái độ của ban lãnh đạo.
Thân phương Tây hiện nay ở Montenegro khi họ cố tình phớt lờ tiếng nói của Nga về vấn đề gia nhập NATO.
Nga cho rằng Quốc hội Montenegro đã không quan tâm đến nguyện vọng của người dân.
Và đây là một minh chứng cho thấy quốc gia này đang vi phạm tất cả các chuẩn mực mang tính nguyên tắc và dân chủ.
Ngoài ra, Nga cũng nêu rõ không thể xem nhẹ các hậu quả tiêu cực như dẫn đến căng thẳng ở châu Âu.
Bởi vậy sẽ cần tính đến các biện pháp bổ sung nhằm bảo vệ lợi ích và an ninh quốc gia.
Với việc kết nạp thêm Montenegro, NATO sẽ hoàn tất sự hiện diện của mình ở vùng biển Adriatic.
Sau khi Hy Lạp, Albania và Croatia đều đã là các nước thành viên của khối.
Hôm nay, chuyến tàu hàng đường sắt đầu tiên nối Trung Quốc với Anh đã hoàn thành chặng đường dài hơn 12.000 km.
Tới thành phố.
Nghĩa Ô thuộc tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Đây cũng là tuyến đường sắt dài thứ hai trên thế giới và là một trong những nỗ lực mới nhất của chính quyền Bắc Kinh.
Trong việc tăng cường các liên kết thương mại với các nước châu Âu.
Chuyến tàu lửa mang tên Gió Đông chở các loại hàng hóa như rượu, sữa bột, dược phẩm và máy móc.
Khởi hành từ Anh vào ngày 10 tháng 4, đi qua 7 nước trong vòng 20 ngày.
Trước khi tới thành phố Nghĩa Ô ở trung tâm tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Dù tới Trung Quốc chậm hơn dự kiến.
2 ngày, song chính quyền địa phương cho biết hành trình này vẫn nhanh hơn 30 ngày so với vận chuyển bằng đường biển.
Mặc dù chưa rõ chi phí của dự án này, song nhiều chuyên gia đã đặt câu hỏi.
Liệu dự án tham vọng này có thực sự đem lại ý nghĩa và hiệu quả kinh tế hay không?
Tuy nhiên, về lâu dài, vận chuyển đường sắt có một số khía cạnh linh hoạt và thuận tiện hơn so với đường thủy.
Khi có nhiều điểm dừng, cho phép lấy và giữ hàng hóa dọc đường cũng như ít bị ảnh hưởng bởi điều kiện thời tiết.
Quý vị và các bạn thân mến, chương.
Trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.